Ông Nguyễn Trung Tiểu ở xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương là một cựu chiến binh và là một nạn nhân chất độc da cam.
Song ông đã minh chứng cho sự kiên trì vươn lên, khẳng định phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong cuộc sống đời thường bằng nghề nuôi cá lồng.
Tham gia kháng chiến chống Mỹ và bị nhiễm chất độc da cam, năm 1982, ông Tửu xuất ngũ về quê hương.
Để vươn lên làm giàu, năm 2010, ông Tỉu quyết tâm làm kinh tế từ mô hình nuôi cá lồng.
Về mặt chính sách thì cũng đã được như vậy nhà nước ưu tiên là đầu tư vốn.
Ngân hàng từ ngân hàng nông nghiệp với các ngân hàng như vậy khác của hệ thống ngân hàng nhà nước.
Cũng ưu tiên đầu tư vốn cho những người dám nghĩ, dám làm, dám đầu tư và có những cái dự án lớn như chúng tôi thế này.
Đấy là một trong những ưu tiên.
Cái thứ hai là đối với các ngành chức năng chuyên ngành của Sở Nông nghiệp.
Rồi là của Ủy ban tỉnh ấy, cũng đã như vậy có sự quan tâm.
Thí dụ như vậy là cái định hình về sản xuất nuôi trồng thủy sản trên sông cho đến như vậy là hỗ trợ về nghiệp vụ.
Rồi có những cái chỉ đạo sát sao đối với công tác như vậy là nuôi cá lồng bè trên sông của tỉnh Hải Dương.
Đến nay gia đình ông Tiệu đã có khoảng 200 lồng cá, chuyên nuôi các loại cá đặc sản như cá chấm, chép giòn, cá lăng nha, cá bỗng.
Sản lượng xuất bán hàng trăm tấn cá mỗi năm, thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Mô hình của ông còn tạo việc làm cho 14 lao động với mức thu nhập bình quân mỗi người từ 7,5 triệu đồng một người một tháng.
Cho đến nay và những năm vừa qua là hội cũng thường xuyên động viên, theo dõi và hỗ trợ về mặt tinh thần.
Động viên để phát huy tốt cái mô hình kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế từ năm.
2010 đến 2015 là đối với nạn nhân Tựu này đã có rất nhiều là cái thu nhập rất cao.
Thế và cũng đã tạo điều kiện hỗ trợ các cái nạn nhân có nhu cầu để sản xuất kinh doanh, giúp đỡ các cái nạn nhân trong toàn huyện.
Đây là những cái mô hình.

Với nghị lực của người lính Cụ Hồ vượt qua nỗi đau của bệnh tật, vươn lên làm giàu cho gia đình và xã hội.
Ông Nguyễn Trung Tiểu đã nhiều lần được các cấp, các ngành biểu dương khen thưởng vì thành tích sản xuất, kinh doanh giỏi.